Ngày 4 tháng 10 tại Nhà văn hóa Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh, nhà báo, nhà nhiếp ảnh Giản Thanh Sơn đã tổ chức triển lãm và ra mắt sách ký sự Không ảnh đảo và bờ biển Việt Nam.
Đây là lần thứ 6 nhiếp ảnh gia, nhà báo Giản Thanh Sơn ra mắt công chúng các tác phẩm mang phong cách sáng tác độc đáo của mình.
Tại buổi triển lãm, tác giả Giản Thanh Sơn đã giới thiệu hơn 180 bức ảnh và sách ký sự, không ảnh đảo và bờ biển Việt Nam.
Được ông thực hiện trong suốt 50 năm vừa cầm máy ảnh vừa cầm bút của mình.
Thông qua bộ ảnh, tác giả muốn gửi thông điệp đến bạn bè thế giới về chủ quyền biển đảo Việt Nam.
Về tiềm năng kinh tế, du lịch và môi trường thiên nhiên của Việt Nam.
Là một nhà báo, một nhiếp ảnh gia hiếm hoi ở Việt Nam có cơ hội được tác nghiệp nhiều trên các chuyến bay đặc biệt từ không trung về Tổ quốc.
Ông đã 5 lần được xác lập kỷ lục quốc gia về nhiếp ảnh, báo chí, được Liên minh kỷ lục thế giới tại Ấn Độ, Mỹ và Anh Quốc.
Vinh danh vì sự cống hiến cho quốc gia và cộng đồng.
Và Không ảnh đảo và bờ biển Việt Nam đã được xác lập kỷ lục là bộ sách ảnh cao cấp đầu tiên về đảo và bờ biển Việt Nam.
Được in lần đầu vào năm 2015 và nay là lần tái bản lần thứ nhất.
Đây là tác phẩm được ông ấp ủ trong thời gian gần 10 năm.